Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Ủy ban Kinh tế Việt Nam Nhật Bản tổ chức cuộc họp cấp cao.
Ủy ban hỗn hợp đánh giá cuối kỳ sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản giai đoạn 7.
Theo đánh giá của Ủy ban hỗn hợp sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong 52 hạng mục của kế hoạch hành động giai đoạn 7 đang được triển khai.
Có 44 hạng mục đã triển khai tốt và đúng tiến độ như các vấn đề liên quan đến dịch vụ.
Cải thiện cơ chế tư pháp, luật đất đai, khung chính sách về PPP.
Phát triển công nghiệp hỗ trợ, lao động tiền lương.
Một số hạng mục đang triển khai nhưng chậm tiến độ liên quan đến nhóm vấn đề về quy định.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài trong luật đầu tư, luật doanh nghiệp, luật đất đai.
Cải cách doanh nghiệp nhà nước, cải cách thị trường chứng khoán.
Trên cơ sở kết quả đạt được trong thời gian qua.
Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục hợp tác triển khai giai đoạn 8 sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
với cách thức mới phù hợp hơn.